Đồng bằng sông Cửu Long đã cơ bản kết thúc vụ hè thu 2020, sản xuất trong bối cảnh hạn mặn.
Thiên tai khốc liệt toàn vùng nhưng năng suất chất lượng lúa gạo vẫn ổn định.
Đặc biệt nhờ vào xuất khẩu thuận lợi mà nông dân vừa trúng mùa lại vừa được giá.
Bỏ lại những lo âu của dịch bệnh và thời tiết bất lợi.
Là một trong những tỉnh có diện tích lúa gạo lớn nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Đến nay, An Giang đã gần kết thúc thu hoạch vụ hè thu năm 2015.
Mặc dù chịu tác động bởi thiên tai, hạn mặn khốc liệt toàn vùng.
Nhưng trong vụ hè thu năm nay, nông dân vẫn đại thắng.
Với sản lượng bình quân gần 6 tấn một hectare, giá bán lại cao hơn so với mọi năm.
Nông dân cầm chắc lợi nhuận từ 20 đến 30 triệu đồng một hectare. Nông dân bà con người ta có lợi nhuận nhiều á, lợi nhuận nhiều hơn năm rồi nhiều á.
Nhờ các biện pháp chủ động ngăn mặn chữ ngọt, chuyển đổi cơ cấu giống lúa phù hợp với từng địa hình.
Mà đồng bằng sông Cửu Long vẫn duy trì được năng suất, sản lượng.
Đặc biệt là bảo đảm được chất lượng của hạt gạo cho tiêu dùng nội địa và xuất khẩu.
Đối với cái lúa thì cái đơn hàng của nước ngoài thì có nhiều.
Cho nên là các doanh nghiệp cũng như là công ty thì cũng triển khai thu mua rất là tốt.
Cho nên là cái giá lúa là nó ổn định từ đầu vụ cho tới cuối vụ.
Và đặc biệt là ở cuối vụ này thì giá nó cũng tiếp tục tăng nhẹ.
Bạc Liêu, Cà Mau, Sóc Trăng thì cũng ảnh hưởng một phần về cái sự biến đổi khí hậu về xâm nhập mặn.
Tuy nhiên bà con cũng là đã kịp thời mà chuyển đổi.
Rửa mặn là chuyển đổi để triển khai được cái vùng lúa tôm.
Những cái vùng trồng lúa khác lớn như ở An Giang, Kiên Giang và Đồng Tháp.
Thì cái sản lượng vẫn.
Được duy trì ở mức cao và ngày càng cái gạo của Việt Nam mình chất lượng là được cải thiện.
Tuy nhiên, sản xuất lúa gạo từ nay đến cuối năm vẫn còn nhiều thách thức khi mùa lũ sắp bắt đầu.
Trước mắt, ngành nông nghiệp cùng với các địa phương đã lên các phương án ứng phó với các tình huống.
Kịp thời chuyển đổi cơ cấu cây trồng mùa vụ để bảo đảm an toàn cho sản xuất của nông dân.
Chúng ta phải tập trung vào công tác dự tính dự báo thời tiết khí hậu.
Tình hình nguồn nước để chúng ta có những cái điều chỉnh.
Phù hợp để đảm bảo làm sao đạt được cái kế hoạch sản xuất và giảm thiểu thấp nhất.
Cái tác động xấu của thời tiết khí hậu đến sản xuất lúa.
Bên cạnh đó, việc thích ứng với thị trường cũng giúp nông dân có đầu ra ổn định, giá cao.
Chiến lược nâng chất ngành lúa gạo đồng bằng sông Cửu Long đang dần phát huy hiệu quả.
Từng bước giúp nông dân làm giàu trên mảnh ruộng của mình.